Theo hãng tin Reuters, trong buổi tối gây quỹ diễn ra ở tiểu bang Florida.
Chiến dịch tranh cử của ứng viên Tổng thống Đảng Cộng hòa Donald Trump đã nhận được 50,5 triệu USD.
Đây là tin tích cực với ông Trump trong bối cảnh cựu Tổng thống Mỹ đang bị đối thủ Joe Biden bỏ xa về số tiền quỹ tranh cử.
Hiện đội ngũ tranh cử của ông Biden đã thu về 192 triệu USD, gấp đôi số tiền mà ông Trump thu được.
Có khoảng 100 khách mời dự buổi tiệc buổi tối gây quỹ tại thị trấn Palm Beach, bang Florida.
Bao gồm nhiều tỷ phú từng công khai chỉ trích các chính sách an sinh xã hội dưới thời ông Biden và cựu Tổng thống Barack Obama.
Buổi tối gây quỹ tổ chức tại tư dinh của tỷ phú John Paulson.
Ông Trump đi cùng phu nhân Melania tham dự buổi gây quỹ, còn có thượng nghị sĩ Tim Scott, cựu ứng viên Tổng thống Vivek Ramaswamy.
Kết thúc buổi gây quỹ, chiến dịch của ông Trump loan báo đã nhận được tổng cộng 50,5 triệu USD.
Đứng bên cạnh phu nhân Melania sau buổi gây quỹ, ông Trump nói số tiền thu được cho thấy.
Người dân muốn góp phần vào sứ mệnh làm cho nước Mỹ trở nên vĩ đại trở lại.
Trước đó, tại New York, Tổng thống Joe Biden cũng đã tổ chức buổi gây quỹ với sự tham dự của hai cựu Tổng thống Bill Clinton và Barack Obama.
Thu về được 26 triệu USD tiền bán vé.
Trong bản thông cáo gửi cho báo Hill, đội ngũ tranh cử của ông Biden công kích buổi tối gây quỹ tranh cử của ông Trump.
nếu các bạn muốn biết ông trump đã tổ chức buổi kỳ quỹ của ông trump
Donald Trump sẽ đấu tranh vì ai trong nhiệm kỳ thứ hai.
Hãy nhìn vào danh sách được ông ấy mời đến bữa tối ngày 7 tháng 4, những kẻ gian lận thuế, lừa đảo, phân biệt chủng tộc và phần tử cực đoan.
Theo đó, ông Trump và RNC cần phải huy động thêm nhiều tiền hơn nữa để thu hẹp khoảng cách với chiến dịch vận động của Tổng thống Joe Biden và Ủy ban Quốc gia Đảng Dân Chủ DNC.
Tổng thống Biden và Đảng Dân Chủ đã thông báo tổng số tiền mặt vào thời điểm cuối tháng 2 là hơn 155 triệu USD.
Và vẫn chưa công bố tổng số tiền thu được trong tháng 3.
Trong khi đó, nhóm vận động tranh cử của ông Trump và RNC tuyên bố đã huy động được tổng số là 65,6 triệu USD trong tháng 3.
Và bước sang tháng 4 với 93,1 triệu USD tiền mặt trong tay.
Về phía ông Trump, kể từ khi tuyên bố chiến dịch giành lại Nhà Trắng ngay sau cuộc bầu cử giữa kỳ năm 2022.
Ông đã phải vật lộn để duy trì quỹ tiền tranh cử của mình, một phần vì hoạt động gây quỹ mờ nhạt.
Và một phần vì phần lớn số tiền.
Tranh cử đã được chuyển sang dùng để bảo vệ ông trước các cáo buộc hình sự.
Ngoài ra, cách ông Donald Trump kiếm tiền cho chiến dịch tranh cử của mình cũng gây ra nhiều tranh cãi.
Với đủ mọi hình thức như dội bom tin nhắn, email, dọa tước tư cách thành viên trong đảng hay khiêu khích, gọi người ủng hộ là kẻ phản bội.
Mấy năm sau khi tỷ phú Donald Trump mất chức tổng thống vào tay đối thủ dân chủ Joe Biden.
Vị doanh nhân đã gửi rất nhiều email và tin nhắn để gây quỹ.
Đến mức các chuyên gia tư vấn của Đảng Cộng Hòa cảnh báo biện pháp ấy của ông có thể trở nên vô dụng.
Bạn bè của cựu tổng thống từng phàn nàn với ông rằng họ nhận email, tin nhắn gây quỹ quá nhiều, quá thường xuyên.
Chính ông Trump từng yêu cầu các trợ lý giảm tốc độ gửi email, tin nhắn tới người ủng hộ.
Một số người hâm mộ ông Trump gửi thư viết tay để xin lỗi vì họ không thể quyên góp nhiều hơn.
Trong ít nhất 6 tuần tới đây, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ phải vừa hầu tòa vừa vận động tranh cử.
Đây có thể là một sự bất tiện.
Đối với ông. Trước đó, theo hãng tin AFP, trong ngày 6 tháng 4, giờ địa phương, ông Trump tiếp tục có nhiều phát ngôn gây tranh cãi.
Ông Trump hiện là mục tiêu điều tra của bốn vụ án hình sự khác nhau.
Trong đó, ngày 15 tháng 4, phiên tòa đầu tiên của vụ tống tiền nhằm bịt miệng ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels sẽ bắt đầu.
Trước phiên tòa, thẩm phán Jane Merchan đã ra lệnh cấm ông Trump bình luận công khai hay cho bên thứ ba về diễn biến xét xử.
Ngay sau đó, ông Trump cáo buộc ông Merchan xâm phạm quyền tự do ngôn luận.
Và biểu đạt của mình, vốn được quy định trong tu chính án thứ nhất của Hiến pháp Mỹ.
Ông viết trên mạng xã hội Truth.
Nếu động thái mang đậm tính đảng phái này ngăn tôi nói những sự thật rõ ràng, tôi sẽ hân hạnh trở thành Nelson Mandela của thời hiện đại.
Đây sẽ là vinh dự lớn của tôi.
Tuyên bố trên của ông Trump trực tiếp nhắc đến cố lãnh tụ Nam Phi Nelson Mandela.
Người đã xóa bỏ chế độ phân biệt chủng tộc apartheid ở nước này.
Trước khi trở thành tổng thống da màu đầu tiên của Nam Phi, ông Mandela đã ngồi tù suốt 27 năm.
Vì những nỗ lực đấu tranh của mình.
Ngay sau tuyên bố trên của ông Trump, đội ngũ vận động tranh cử của Tổng thống đương nhiệm kiêm ứng viên.
Của Tổng thống Đảng Dân Chủ Joe Biden đã chỉ trích thậm tệ đối thủ.
Thông báo của đội ngũ này nhận xét, tưởng tượng việc tự cho mình là trung tâm.
Đến mức so sánh bản thân với Chúa Giêsu và ông Nelson Mandela chỉ trong vòng hơn một tuần.
Đó là ông Donald Trump của các bạn.
Trong chiến dịch tranh cử của Tổng thống Mỹ năm nay.
Hai ứng cử viên là ông Joe Biden của Đảng Dân Chủ và ông Donald Trump của Đảng Cộng Hòa.
Đưa ra những đánh giá trái ngược về tình trạng nền kinh tế Mỹ.
Trong khi đương kim tổng thống cố gắng thuyết phục cử tri vốn đang lo ngại về lạm phát rằng.
Nền kinh tế đang mạnh khỏe, vị cựu tổng thống lại cho rằng nước Mỹ hiện nay là một vùng đất hoang thương mại.
Nước Mỹ có nền kinh tế tốt nhất thế giới, ông Biden phát biểu trong chương trình Today của đài NBC hôm thứ Hai tuần này.
Vạch ra một luận điểm giữ vai trò trung tâm trong chiến dịch tái tranh cử của ông.
Giới quan sát nhận định, vị thế kinh tế của Mỹ trên trường quốc tế.
Đang trở thành một chủ đề tranh luận gay gắt trong giai đoạn đầu của cuộc chạy đua trực tiếp giữa hai ứng cử viên.
Ông Trump nói tại một sự kiện vận động tranh cử vào hồi tháng 3.
Chúng ta là một quốc gia với nền kinh tế đang suy sụp, với chuỗi cung ứng đứt gãy.
Với những cửa hiệu không có đủ hàng hóa, với những chuyến giao hàng không đến nơi.
Tuy nhiên, theo hãng tin CNBC, các con số thống kê lại vẽ nên một bức tranh khác so với những gì ông Trump nói.
Và phù hợp hơn với những gì ông Biden nói về nền kinh tế Mỹ.
Trong đó, lạm phát Mỹ đã giảm mạnh từ mức đỉnh của hơn 4 thập kỷ thiết lập vào năm 2022, dù có dấu hiệu nóng trở lại.
Trong mấy tháng gần đây, tổng sản phẩm trong nước GDP của Mỹ tăng trưởng 2,5% trong năm 2023.
Vượt mức tăng của nhiều nền kinh tế phát triển khác.
Một báo cáo đầu năm nay của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự báo kinh tế Mỹ sẽ duy trì thế dẫn trước trong năm 2024.
Dù tốc độ tăng trưởng có thể hạ về 2,1.
Để so sánh, hai nền kinh tế phát triển khác.
Là Canada và Đức đạt mức tăng trưởng tương ứng 1,1% và 0,3% trong năm ngoái.
Nhà kinh tế trưởng Mark Zandi của tổ chức đánh giá tín nhiệm Moody's đã nói với CNBC.
Nền kinh tế Mỹ đang dẫn đầu trong nền kinh tế toàn cầu, giữ vai trò là đầu tàu kinh tế của thế giới.
Lạm phát ở Mỹ cũng giảm nhanh hơn so với ở các nền kinh tế phát triển khác.
Chẳng hạn, chỉ số giá tiêu dùng CPI của Canada đã tăng 3,9% trong năm 2022.
Còn ở Đức, mức tăng là 5,9.
Tuy nhiên, cũng cần nói thêm rằng mỗi quốc gia có một phương pháp tính lạm phát khác nhau.
Dẫn tới khó so sánh chuẩn xác.
Tuy vậy, ông Chandy khẳng định tình hình lạm phát ở Mỹ hiện đang tốt hơn so với nhiều nền kinh tế lớn khác.
Nếu sử dụng phương pháp tính lạm phát như của Liên minh châu Âu EU.
Lạm phát ở Mỹ đã giảm dưới mục tiêu 2% của Fed rồi, ông nói.
Và dù lãi suất tăng cao, thị trường việc làm của Mỹ vẫn mạnh.
Báo cáo của công ty dịch vụ tuyển dụng ADP công bố hôm thứ Tư tuần này cho thấy.
Khu vực kinh tế tư nhân của Mỹ có thêm 184.000 công việc mới trong tháng.
Vượt xa mức dự báo 155.000 công việc mới mà các chuyên gia kinh tế đã đưa ra.
Trong một cuộc khảo sát của hãng tin Dow Jones.
Đây cũng là mức tăng trưởng việc làm mạnh nhất của Mỹ kể từ tháng 7 năm 2000.
Thị trường chứng khoán Mỹ liên tục lập kỷ lục trong mấy tháng gần đây.
Và giá nhà cũng tăng mạnh dù bắt đầu có dấu hiệu giảm về nguồn cung nhà tăng lên.
Dù có những mối lo ngại rằng lạm phát có thể dai dẳng ở mức cao hơn so với mục tiêu của Fed.
Ông Chandy nói, các yếu tố nền tảng của nền kinh tế Mỹ hiện nay gần như là lý tưởng.
Nhà kinh tế trưởng Moody's đã nói, đây là một bức tranh kinh tế hoàn hảo.
Khó có thể phủ nhận được, sự vượt trội của nền kinh tế Mỹ hiện nay được cho là kết quả của nhiều yếu tố.
Nhà kinh tế Joseph Cannon của Viện Kinh tế Quốc tế Peterson ở Washington đã nhận định.
Nhờ cả chính sách và sự may mắn.
Sau khi COVID-19 trở thành đại dịch, chính phủ Mỹ đã bơm gần 4.000 tỷ USD tiền kích cầu.
Vào nền kinh tế để hỗ trợ các hộ gia đình và doanh nghiệp.
Nhà kinh tế George Godbout của Viện Brookings nhận định.
Mỹ chi nhiều tiền kích cầu hơn bất kỳ một quốc gia nào khác và đó là một phần lý do tại sao.
Nền kinh tế Mỹ phục hồi từ cú sốc Covid tốt hơn bất kỳ một quốc gia nào khác.
Việc chi lượng tiền khổng lồ để kích cầu dẫn tới việc chính phủ Mỹ có thâm hụt ngân sách lớn hơn bất kỳ một quốc gia nào khác.
Sách này giúp cho nền kinh tế nhanh chóng lấy lại nhịp tăng trưởng và doanh nghiệp không phải sa thải ồ ạt.
Nếu không, nền kinh tế Mỹ có thể đã rơi vào một vòng xoáy suy thoái khó thoát.
Ấn tượng hơn cả là sự vững vàng của thị trường việc làm Mỹ.
Ngay cả khi lãi suất quỹ liên bang, lãi suất điều hành của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
đã tăng đến mức cao nhất trong 23 năm ở 5,2.
Tỷ lệ thất nghiệp của nước này vẫn duy trì dưới 4% trong suốt 2 năm qua.
Trong tháng 2, tỷ lệ thất nghiệp ở Mỹ nhích nhẹ lên.
Trong khi đó, tỷ lệ thất nghiệp tháng 2 ở Canada là 5,8% và ở châu Âu là 6%.
Vì thế mà kinh tế Mỹ có được còn nhờ việc nước này đứng vững trong các cuộc khủng hoảng địa chính trị.
Cũng như cấu trúc vay nợ đặc biệt ở nước này.
Chẳng hạn, sự gián đoạn chuỗi cung ứng năng lượng và thực phẩm do chiến tranh Nga-Ukraine.
Có ảnh hưởng ít hơn đến Mỹ so với châu Âu và Nhật Bản.
Những nền kinh tế có mức độ phụ thuộc lớn hơn vào nguồn cung năng lượng và thực phẩm từ Nga.
Ông Gagnon nói, đó là phần may mắn của Mỹ.
Trong bối cảnh lãi suất toàn cầu tăng cao, các hộ gia đình ở Mỹ bị ảnh hưởng ít hơn.
Do nước này có các khoản vay thế chấp nhà lãi suất cố định kỳ hạn 30 năm.
Với những khoản vay như vậy, các hộ gia đình được hưởng mức lãi suất cực kỳ thấp.
Khi đi vay ở giai đoạn đầu của đại dịch.
Loại khoản vay này hầu như chỉ có trong hệ thống tài chính Mỹ.
Mang lại một sự bảo vệ cho các hộ gia đình khi lãi suất tăng lên.
Ông Chandy nói, hệ thống ngân hàng Mỹ chịu nhiều rủi ro về lãi suất.
Nhưng ở nhiều nước khác, rủi ro này được đẩy về phía hộ gia đình và doanh nghiệp.
Đó là một điều thực sự quan trọng.
Giới chuyên gia cho rằng nền kinh tế Mỹ hiện nay vẫn đối mặt với một số trở ngại.
Tôi không cho rằng đã có thể kết luận nền kinh tế đã hạ cánh mềm.
Rằng nền kinh tế đã hoàn toàn thoát khỏi rủi ro.
Ở thời điểm hiện tại, Fed vẫn giữ quan điểm khá cứng rắn về lãi suất.
Dù đã dự báo sẽ có 3 lần giảm lãi suất trong năm nay.
Phát biểu hôm thứ Tư tuần này, Chủ tịch của Fed chi nhánh Atlanta.
Ông Raphael Bostic đã cho rằng có thể chỉ giảm lãi suất được một lần trong năm nay.
Và lần giảm đó sẽ diễn ra vào quý 4.
Ông Bostic nói trong một cuộc trả lời phỏng vấn của CNBC, con đường sẽ gập ghềnh.
Nhưng dù sao, các chuyên gia vẫn lạc quan về triển vọng kinh tế Mỹ.
Ông Cannon của Viện Kinh tế Quốc tế Peterson nói.
Về cơ bản, nền kinh tế đang có được đà tăng trưởng bằng hoặc cao hơn.
So với trước đại dịch, như vậy là khá tốt.